Bộ đội Biên phòng tỉnh Long An phối hợp với đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam vừa bắt giữ một số lượng lớn thuốc lá nhập lậu cùng với đối tượng và phương tiện phạm tội.
Tại ấp 2, xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, lực lượng chống buôn lậu bộ đội biên phòng đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 5169328 do đối tượng Phạm Trung Chính, sinh năm 1900.
Trú tại thị trấn Hiệp Hòa, huyện Đức Hòa, Long An điều khiển, đang di chuyển từ hướng biên giới Campuchia về Việt Nam qua khu vực biên giới thuộc cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng xe kiểm tra và phát hiện trên xe chở một lượng lớn thuốc lá nhập lậu với số lượng 12 gói thuốc mang nhãn hiệu Z và Hero.
Hiện các cơ quan chức năng đang tạm giữ phương tiện và đối tượng vận chuyển để tiếp tục điều tra làm rõ.